Kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam Quang Vinh năm nay như tiếp thêm sinh khí mới.
Niềm vui mới đối với Đảng bộ và nhân dân Bạc Liêu, nhất là dịp tỉnh ủy vừa tổng kết.
Đánh giá những thành tiệu và hạn chế sau 20 năm tái lập tỉnh.
Đặc biệt càng có ý nghĩa hơn, hiện nay cán bộ đảng viên trong tỉnh đang ra sức thực hiện Trung ương 4 khóa 12 của Đảng.
Là tỉnh xa các trung tâm kinh tế lớn, có nền kinh tế thuần nông, sản xuất công nghiệp chiếm tỷ trọng thấp.
Thương mại dịch vụ kém phát triển.
Trong nhiều năm qua, nhất là từ sau Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 14, nhiệm kỳ 2000.
Đến nay, Tỉnh ủy Bạc Liêu đã thẳng thắn nhìn rõ thực trạng, đồng thời đề ra nhiều giải pháp cụ thể.
Nhờ vậy, Bạc Liêu đã tạo chuyển biến mới rất đáng khích lệ.
Mừng Đảng, mừng xuân, mừng Đảng 83, kỷ niệm 83 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã có kế hoạch triển khai quán triệt.
Thực hiện nghị quyết Trung tư một cách sâu sắc.
Sâu rộng trong toàn Đảng về mục đích, ý nghĩa và tầm quan trọng của nghị quyết này.
Xong bên cạnh đó thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã tổ chức các cái lớp.
Như là lớp cán bộ chủ chốt cấp tỉnh do Ban Bộ Chính trị, Ban Bí thư Trung ương Đảng đã triển khai.
Sau đó thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã có kế hoạch triển khai cụ thể đến từng đảng bộ.
Chi bộ để học tập hoàn thành trong quý tháng 1 năm 2017 này.
Hiện nay, Tỉnh ủy Bạc Liêu đã và đang chỉ đạo các đảng bộ, chi bộ tiếp tục thực hiện chỉ thị của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đồng thời, thực hiện nghị quyết Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Theo đó, Ban Thường vụ Ban Chấp hành Đảng bộ Bạc Liêu kiên quyết thay đổi.
Bố trí công tác khác đối với những cán bộ thiếu bản lĩnh, thiếu tinh thần trách nhiệm hoặc sợ trách nhiệm.
Mặt khác, quan tâm lựa chọn để đào tạo, bồi dưỡng những cán bộ có năng lực, tâm huyết.
Dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm nhằm đáp ứng nhiệm vụ chính trị và yêu cầu phát triển của tỉnh.
Kỷ niệm 87 năm thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, cán bộ nhân dân Bạc Liêu luôn tin tưởng.
Kỳ vọng vào dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Trong năm 2017 và những năm tiếp theo, đất nước ta nói chung, Bạc Liêu nói riêng.
Sẽ thật sự có bước phát triển mạnh mẽ, vững chắc hơn.